Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện triển khai thực hiện chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về việc tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Công điện nêu, thời gian qua, Ban Bí thư Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đã có nhiều văn bản chỉ đạo các bộ ngành địa phương về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên thì còn một số bộ ngành địa phương triển khai thực hiện thiếu quyết liệt.
Nhiều tồn tại, hạn chế chưa được khắc phục kịp thời.
Các nguy cơ cháy nổ còn rất lớn để xảy ra các vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng như vụ cháy ở căn hộ.
Hay thường gọi là trung cư mini vào ngày 12 tháng 9 năm 2023 tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng, Thủ trưởng các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục tập trung thực hiện nghiêm túc.
Chỉ đạo quyết liệt, hiệu quả các văn bản của Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trong đó thì Bộ Công an chỉ đạo lực lượng công an toàn quốc chủ trì phối hợp với các sở ngành, cơ quan liên quan.
Tổ chức tổng giả soát, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các trung cư, nhà ở nhiều căn hộ.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao, nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Có nguy cơ cháy nổ để đánh giá được thực trạng, có ngay các giải pháp hạn chế xảy ra cháy nổ.
Và giảm thiểu tối đa thiệt hại, hậu quả do cháy nổ gây ra, hoàn thành việc tổng rà soát trước ngày 15 tháng 11 năm 2023.
Cũng liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng trên, trong ngày hôm qua thì đồng chí Đinh Tiến Dũng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội thay mặt Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội có văn bản chỉ đạo.
Việc kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với ba tổ chức đảng, Ban Thường vụ Quận ủy Thanh Xuân.
Đảng ủy Công an quận Thanh Xuân, Đảng ủy phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, nhiệm kỳ 2015, 2020 và 2020.